Tại khu vực biển Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh, vào lúc 16 h 30 phút ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện và kiểm tra tàu Đông Bắc 01 QN 6238 đang vận chuyển trái phép dầu đeo trên biển.
Qua kiểm tra, tàu Đông Bắc 01 có 3 thuyền viên do ông Đặng Văn Vương, quê quán phường Yên Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 50.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không chứng minh được giấy tờ, hóa đơn hợp pháp của toàn bộ số dầu trên.
Ông Vương khai nhận số dầu trên được mua gom từ nhiều nguồn trôi nổi và bán cho các tàu thuyền làm ăn trên biển.
Hiện cơ quan Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tạm giữ phương tiện, hàng hóa, tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.